Cục Quản lý Dược Bộ Y tế vừa có các quyết định gia hạn hiệu lực giấy đăng ký lưu hành thuốc.
Nguyên liệu làm thuốc đối với gần 900 loại thuốc khác nhau.
Cùng đó, Cục cũng ban hành danh mục 193 thuốc nước ngoài được cấp.
Gia hạn giấy đăng ký lưu hành tại Việt Nam và 15 biệt dược gốc khác.
Tiến sĩ Vũ Tuấn Cường, Cục trưởng Cục Quản lý Dược Bộ Y tế cho biết.
Thực hiện nghị quyết 80 của Quốc hội, thời gian qua Cục Quản lý Dược và Hội đồng Tư vấn.
Cấp giấy đăng ký thuốc, nguyên liệu làm thuốc, Bộ Y tế đã nỗ lực tổ chức các đợt công bố.
Gia hạn thuốc, nguyên liệu làm thuốc trong nước và nước ngoài có giấy đăng ký lưu hành.
Được tiếp tục sử dụng theo quy định tại khoản 1, điều 3, Nghị quyết.
Trong đợt gia hạn lần thứ 11 tại quyết định số 166 ngày 12 tháng 3.
Cục Quản lý Dược đã công bố gần 900 loại thuốc, nguyên liệu làm thuốc khác nhau được gia hạn.
Theo đó, số thuốc, nguyên liệu làm thuốc này được tiếp tục sử dụng đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2024.
Tại quyết định này, Cục Quản lý Dược nêu rõ trường hợp thuốc, nguyên liệu làm thuốc đã thực hiện thay đổi.
Bổ sung trong quá trình lưu hành hoặc có đính chính, sửa đổi thông tin liên quan đến giấy đăng ký lưu hành.
Đã được cấp, doanh nghiệp xuất trình văn bản phê duyệt hoặc xác nhận của Cục Quản lý Dược.
Với các cơ quan đơn vị liên quan để thực hiện các thủ tục theo quy định của pháp luật.
Cũng theo thông tin của Cục Quản lý Dược, dịp này Cục đã ban hành danh mục 193 thuốc nước ngoài được cấp.
Gia hạn giấy đăng ký lưu hành tại Việt Nam, đồng thời công bố danh mục 15 thuốc biệt dược gốc đợt 2 của năm 2024.
Được biết, các sản phẩm thuốc trong nước và nước ngoài được gia hạn số đăng ký thời gian qua khá đa dạng.
Về nhóm tác dụng dược lý gồm thuốc điều trị ung thư, tim mạch, tăng huyết áp, đái tháo đường, thuốc kháng virus.
Thuốc điều trị bệnh lý đường hô hấp, thuốc kháng sinh, hạ sốt, giảm đau, kháng viêm thông thường khác.
Và các loại vaccine, sinh phẩm có nhu cầu sử dụng nhiều trong khám chữa bệnh, phòng chống dịch bệnh.
Trước đó, trong tháng 1 và tháng 2 năm 2024, Cục Quản lý Dược đã ban hành nhiều quyết định công bố gia hạn cấp mới.
Số đăng ký lưu hành hơn 1.000 loại thuốc, nguyên liệu làm thuốc, biệt dược gốc, vaccine và sinh phẩm y tế.
Trong năm 2023, để đảm bảo nguồn cung cấp cho nhu cầu dự phòng, điều trị của nhân dân, Bộ Y tế đã kịp thời giải quyết hồ sơ.
Đề nghị cấp phép nhập khẩu thuốc chưa có giấy đăng ký lưu hành đáp ứng nhu cầu điều trị đặc biệt và thuốc viện trợ.
Viện trợ nhân đạo, thuốc phòng chống dịch bệnh, dịch COVID-19, huyết thanh kháng bạch cầu, giải độc tố botulinum.
Cùng đó, Bộ chỉ đạo các sở y tế tăng cường công tác đảm bảo cung ứng thuốc trên địa bàn đối với thuốc.
Thuốc dạng phối hợp, nguyên liệu dùng làm thuốc là dược chất gây nghiện, hướng thần, tiền chất dùng làm thuốc.